Hội nghị Bộ trưởng cấp cao ASEAN về phát triển nguồn nhân lực trong một thế giới công việc đang đổi thay.
Diễn ra vào chiều ngày 16 tháng 9 tại Hà Nội, đã thông qua lộ trình thực hiện tuyên bố ASEAN.
Về phát triển nguồn nhân lực trong một thế giới công việc đang đổi thay.
Và ra mắt Hội đồng Giáo dục nghề nghiệp ASEAN.
Hội đồng Giáo dục nghề nghiệp ASEAN gọi tắt là TVET có sứ mệnh và vai trò quan trọng.
Trong việc hiện thực hóa tuyên bố ASEAN về phát triển nguồn nhân lực.
Hội đồng sẽ xem xét các khuyến nghị trong chương trình nghị sự giáo dục nghề nghiệp ASEAN.
Trong tương lai trên cơ sở khuyến nghị các chính sách nhằm cải thiện hệ thống giáo dục nghề nghiệp.
Bảo đảm chất lượng, tiêu chuẩn đào tạo, tăng cường hợp tác với các doanh nghiệp và các nền công nghiệp.
Nhằm cải thiện chất lượng giáo dục nghề nghiệp và khả năng đáp ứng nhu cầu thị trường lao động.
Tạo thuận lợi cho sự dịch chuyển lao động.
Hỗ trợ các chương trình thu hẹp khoảng cách giữa cung, cầu, cải thiện giáo dục nghề nghiệp cho phụ nữ.
Người khuyết tật, thanh niên, người cao tuổi, người sống ở vùng nông thôn, vùng sâu vùng xa, người thất nghiệp.
Giám sát các chương trình liên quan đến Hội đồng Giáo dục nghề nghiệp ASEAN và phát triển nguồn nhân lực.